Trước những khó khăn mà ngành đường sắt Việt Nam đang gặp phải.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ.
Để tháo gỡ những khó khăn trong kinh phí quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt.
Trước đó, nhiều thông tin cho biết ngành đường sắt có nguy cơ phải dừng hoạt động.
Vì không đủ tiền trả lương cho cán bộ công nhân viên.
Nguyên nhân là do dự toán ngân sách để thực hiện các nhiệm vụ như tuần đường gác chắn.
Bảo đảm an toàn giao thông đến nay vẫn chưa được Bộ Giao thông Vận tải bàn giao.
Cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Trong khi đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam không còn thuộc quản lý của Bộ Giao thông Vận tải.
Bất cập này đã khiến ngân sách khi phân bổ và giao dự toán của Bộ Giao thông Vận tải.
Không giao được cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhận được một số ý kiến của chuyên gia.
Và đại biểu Quốc hội đề nghị điều chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Từ Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp về trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động và vận hành của tổng công ty.